Tại Hà Nội đã diễn ra lễ bế mạc Liên hoan Thanh niên Việt Nam Trung Quốc lần thứ ba năm 2000.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và Chủ tịch Nhân đại Trung Quốc Trương Đức Giang.
Đã tới dự buổi lễ cùng 5.000 thanh niên Việt Nam Trung Quốc.
Liên hoan thanh niên Việt Nam Trung Quốc lần thứ ba tại Việt Nam từ ngày bảy đến ngày 10 tháng 11 năm 2015.
Là hoạt động cụ thể thực hiện chủ trương chung của lãnh đạo cấp cao hai đảng, hai nhà nước Việt Nam Trung Quốc.
Về tăng cường giao lưu nhân dân, thanh niên hai nước nhằm vun đắp tình hữu nghị, sự hiểu biết và tin cậy lẫn nhau giữa thế hệ trẻ hai nước.
Góp phần tăng cường làm sâu sắc thêm quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Việt Nam Trung Quốc.
Là chủ nhân tương lai của mỗi nước, các bạn có vinh dự và trách nhiệm tiếp tục giương cao ngọn cờ.
Độc lập dân tộc và chủ nghĩa xã hội, xây dựng và phát triển đất nước giàu mạnh.
Không ngừng vun đắp và phát triển tình hữu nghị giữa hai dân tộc Việt.
Nam và Trung Quốc, viết tiếp những trang sử mới trong quan hệ tốt đẹp giữa hai nước.
Vì lợi ích của mỗi nước, vì hòa bình, ổn định và thịnh vượng của khu vực và trên thế giới.
Chúng tôi luôn gửi trọn niềm tin và hy vọng vào tất cả các bạn.
Quan hệ Việt Nam Trung Quốc đang trên đà phát triển tốt.
Mong các bạn thanh niên nắm vững thời cơ, nhận thức sâu sắc về ý nghĩa hiện thực và ý nghĩa chiến lược.
Để thúc đẩy quan.
Hai nước liên tục phát triển, tận dụng cơ hội du lịch, du học, làm ăn.
Để tạo thêm sự hiểu biết lẫn nhau về mặt văn hóa, xã hội, nhân dân.
Và tiếp xúc rộng rãi, đi sâu giao lưu, vun đắp tình hữu nghị, phát huy vai trò cầu nối.
Góp phần thúc đẩy nhân dân hai nước gần gũi về tình cảm.
Trước đó, tại các hoạt động chính của liên hoan, hàng nghìn thanh niên Việt Nam.
Và 1.000 đại biểu thanh niên Trung Quốc đã chia thành nhiều nhóm.
Tham gia các hoạt động bảo vệ môi trường và phát triển bền vững.
Tại tỉnh Lạng Sơn, Quảng Ninh, giữ gìn bản sắc văn hóa và phát triển du lịch.
Tại tỉnh Bắc Ninh, Ninh Bình, Phú Thọ.
Thanh niên xung kích phát triển kinh tế xã hội tại tỉnh Lào Cai.